Sau khi những trợ thủ đắc lực của mình bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Phan Trung Hưng với bản tính liều lĩnh lì lợm vẫn không hối cải mà tiếp tục sa lầy vào con đường phạm tội.
Hưng móc nối câu kết với đối tượng khác để tiếp tục vận hành đường dây của mình.
Trong đó có Mai Văn Thanh, sinh năm 1992, trú tại xóm 3, xã Nghi Phú.
Đối tượng từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản, làm chân rết cho Hưng.
Quá trình thu thập chứng cứ tài liệu, ban chuyên án xác định được chân dung của ông trùm đứng sau.
Chuyên cung cấp nguồn hàng cho Hưng, đó chính là Già Xìa Trơ, thường gọi là Già Trơ.
Sinh năm 1969, trú tại bản Hùa Sái, xã Tri Lễ, huyện Quế Phong.
Đầu tháng 5 năm 2024, khi nguồn hàng có sẵn đã cạn, trong khi các đầu mối ráo riết hỏi đặt hàng.
Nên Hưng nhanh chóng kết nối với Già Xìa Trơ đặt mua ma túy với số lượng lớn.
Từng chấp hành án phạt tù nên Phan Trung Hưng thể hiện bản tính cáo giả trong các cuộc giao dịch.
Sau khi trực tiếp trao đổi, thỏa thuận giá cả, thời gian giao dịch.
Hưng chỉ đạo đàn em thực hiện các bước tiếp theo mà không trực tiếp xuất hiện.
Mặc dù gặp rất nhiều khó khăn trong quá trình điều tra, song cán bộ chiến sĩ tham gia ban chuyên án.
Vẫn kiên trì triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, chờ thời cơ chín muồi để phá án.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ban chuyên án nhận được nguồn tin.
Phan Trung Hưng chỉ đạo Mai Văn Thanh lên xã Tri Lễ, huyện Quế Phong.
Để mua lượng lớn ma túy đưa về thành phố Vinh.
Xác định thời cơ đã chín muồi, ban chuyên án đã họp bàn lên kế hoạch để đối phó.
Với các tình huống có thể xảy ra, bảo đảm mục tiêu vừa bắt giữ thành công đối tượng.
Và vừa đảm bảo an toàn tuyệt đối cho lực lượng tham gia phá án.
Vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 8 tháng 5 năm 2024, tại khu vực quốc lộ 48 đoạn đi qua xã Nghĩa Xuân.
Huyện Quỳ Hợp, Công an thành phố Vinh chủ trì phối hợp với Công an huyện Quỳ Châu.
Đội cảnh sát giao thông số 1, phòng cảnh sát giao thông và công an xã Nghĩa Xuân Quỳ Hợp.
Tổ chức lực lượng chốt chặn, bắt giữ thành công đối tượng Mai Văn Thanh.
Thu giữ 6.000 viên ma túy tổng hợp, một ô tô và một số tang vật khác.
Với quyết tâm không để đối tượng cầm đầu trong đường dây chạy trốn.
Ngay lập tức cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Tổ công tác 373 công an thành phố Vinh và công an phường Quang Trung.
Cũng đã bắt giữ thành công đối tượng Phan Trung Hưng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Và tàng trữ trái phép chất ma túy khi đối tượng đang lẩn trốn và cố thủ.
Tại căn hộ thuộc trung cư CT3A, phường Quang Trung, thành phố Vinh.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Hưng.
Cơ quan công an thu giữ nhiều vật chứng liên quan đến vụ án.
Tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án vào khoảng 15 h ngày 14 tháng 5 năm 20.
Tại địa bàn xã Châu Thôn, huyện Quế Phong, công an thành phố Vinh.
Phối hợp với công an huyện Quế Phong bắt giữ thành công Già Xìa Trơ.
Thu giữ 0,1 gam heroin và 10 viên ma túy tổng hợp cùng các vật chứng khác liên quan đến vụ án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với các đối tượng trên về tội mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Không chỉ Nghệ An, Công an tỉnh Bình Thuận mới đây cũng đã bắt giữ thành công.
Kẻ cầm đầu đường dây mua bán ma túy liên tỉnh, xuyên quốc gia Nguyễn Văn Hiếu.
Đối tượng này cũng nằm trong nhiều chuyên án của công an các tỉnh thành.
Ngày 23 tháng 5, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Thuận.
đang làm thủ tục bàn giao Nguyễn Văn Hiếu, người có lệnh truy nã đặc biệt.
Một tội phạm ma túy cộng cán cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Để xử lý theo thẩm quyền.
Trước đó vào chiều ngày 21 tháng 5, qua công tác trinh sát và áp dụng các nghiệp vụ.
Tổ công tác của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Thuận.
Đã phối hợp với công an xã Phú Hữu, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Tổ chức vây bắt Hiếu tại khu vực người này lẩn trốn.
Hiếu thay đổi họ tên và rất cảnh giác.
Khi phát hiện có người lạ, người này nhảy xuống sông định trốn thoát.
Nhưng đã bị hai trinh sát hình sự lao theo khống chế, quật ngã, còng tay.
Khi các trinh sát đưa lên bờ, Hiếu trừng mắt nói sẽ không bỏ chạy và thua thì chung.
Theo hồ sơ, Nguyễn Văn Hiếu, 26 tuổi, có hộ khẩu ở khu phố Giang Hải 3.
Thị trấn Phan Rí Cửa, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Tháng 1 năm 2023, Hiếu là đối tượng trong một chuyên án do Công an tỉnh Bình Thuận.
Xác lập để đấu tranh về các hành vi mua bán trái phép chất ma túy liên tỉnh, xuyên quốc gia.
Tuy nhiên, từ thời điểm này, Hiếu không còn xuất hiện ở Bình Thuận.
Dù trẻ tuổi nhưng Hiếu vô cùng danh ma, được xem là một trong những ông trùm.
Của các đường dây buôn ma túy liên tục di chuyển qua nhiều tỉnh thành.
Và tiếp tục tổ chức các đường dây ma túy xuyên quốc gia.
Với nhiều thủ đoạn hoạt động tinh vi, thoát ẩn thoát hiện.
Đến tháng 3 năm 2024, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Hà Nội triệt phá đường dây mua bán ma túy với số lượng cực lớn.
Do Nguyễn Văn Hiếu cầm đầu và cũng như các lần trước, Hiếu đã trốn thoát.
Ngày 22 tháng 4 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Ra quyết định truy nã đặc biệt đối với Nguyễn Văn Hiếu về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Quá trình phối hợp với Công an thành phố Hà Nội.
Các trinh sát công an tỉnh Bình Thuận đã tổ chức truy xét trên diện rộng.
Vào đầu tháng 5 năm 2024, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Xác định Hiếu có lệnh truy nã đặc biệt, đang lẩn trốn ở Sóc Trăng.
Một tổ trinh sát được cử xuống đây và có một thời gian dài bí mật đeo bám.
Và tiến hành phối hợp bắt giữ được Hiếu.
Thưa quý vị, với tư duy đổi mới và hiệu quả của việc ứng dụng khoa học kỹ thuật.
Vào công tác điều tra truy xét. Thời gian gần đây, các đơn vị công an các tỉnh thành.
Đã phát hiện, đấu tranh, triệt phá nhiều chuyên án ma túy lớn.
Kết quả này cho thấy sự phối hợp chặt chẽ với các đơn vị nghiệp vụ khác.
Không kể địa giới hành chính trong đấu tranh với tội phạm ma túy.
Có tính chất xuyên quốc gia đã mang lại hiệu quả cao.
Đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những video tiếp theo.